Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Đoàn đại biểu Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng đã đến viếng, đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên.
Đây là một trong những hoạt động được duy trì thường xuyên, thể hiện lòng tri ân sâu sắc của Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Đối với những cống hiến to lớn, sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ.
Đối với sự nghiệp cách mạng bảo vệ Tổ quốc, qua đó góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ tiếp tục noi gương cha anh.
Quyết tâm bảo vệ nền độc lập dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng phát triển sâu đẹp.
Nằm trong khuôn khổ chuyến công tác tại Hà Giang, đoàn công tác Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng đã trao tặng hai nhà tình nghĩa.
Mỗi nhà trị giá 70 triệu đồng, hỗ trợ quỹ đền ơn đáp nghĩa Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang 30 triệu đồng.
Hỗ trợ Ban Quản lý Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên 40 triệu đồng.